Liên quan đến sự việc công ty cổ phần tập đoàn Hanaka tại khu công nghiệp Hanaka, thị xã Từ Sơn đào hố để đổ chất thải tại khu vực xã Văn Môn, huyện Yên Phong, gây ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Hiện tỉnh Bắc Ninh đang chỉ đạo các đơn vị khẩn trương xác minh, xử lý nghiêm, bảo vệ quyền lợi và môi trường sống cho bà con địa phương.
Đây là clip được người dân thôn Phù Xá, xã Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh ghi lại được vào chiều ngày 28 tháng 10 khi ba xe chở chất thải của công ty cổ phần tập đoàn Hanaka tiến hành đổ chất thải xuống khu đồng Bờ Sơn, thôn Tiền Thôn, tiếp giáp với khu dân cư Phù Xá, xã Văn Môn, huyện Yên Phong.

Công an huyện cũng đã có những cái là xử lý, là thu giữ những cái phương tiện đổ chất thải. Và thứ hai nữa sẽ tiến hành là phân tích để làm rõ chất thải đấy là chất thải gì, và qua đấy thì sẽ đánh giá xem cái vấn đề vi phạm pháp luật bảo vệ môi trường như thế nào và sẽ có cái phương hướng, cái xử lý.
Hiện người dân thôn Phù Xá đã làm đơn cầu cứu đến.
Các cơ quan chức năng để xử lý dứt điểm tình trạng ô nhiễm môi trường tại khu vực này. Được biết, tình trạng đổ chất thải công nghiệp trái phép trên địa bàn xã Văn Môn, huyện Yên Phong đã xảy ra trong nhiều năm, gây bức xúc trong dư luận, ảnh hưởng đến an ninh trật tự và đời sống của nhân dân.